Cây mận tam hoa đã gắn bó nhiều năm với người dân huyện vùng cao Bắc Hà, tỉnh Lào Cai.
Mận tam hoa không chỉ giúp người dân nơi đây có nguồn thu nhập ổn định.
Mà mận còn là thương hiệu thu hút du khách trong và ngoài nước đến với cao nguyên trắng Bắc Hà.
Toàn huyện Bắc Hà hiện có trên 500 hectare mận, tập trung chủ yếu tại trung tâm thị trấn.
Và các xã Bản Phố, Na Hối và Tà Chải.
Quả mận Tam Hoa không chỉ tiêu thụ tại địa phương mà còn nổi tiếng được ưa chuộng ở các tỉnh miền xuôi.
Để bảo đảm quyền lợi cho người trồng mận, năm 2015, huyện Bắc Hà đã đăng ký thương hiệu tập thể cho quả mận Tam Hoa.
Theo quy hoạch, mận tam hoa được xác định là cây mũi nhọn góp phần xóa đói giảm nghèo và là cây làm giàu cho người dân địa phương.
Tuy nhiên, hiện chính quyền địa phương cần có lộ trình phát triển hợp lý, bảo đảm cây sống đạt tiêu chuẩn và ổn định đầu ra cho người dân.
Tránh tình trạng phá vỡ quy hoạch dẫn tới tình trạng cung thừa cầu.